Ngày 4 tháng 2, Công an tỉnh Nghệ An tiến hành khám xét tại trụ sở Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Nghệ An 3701S.
Ở số 72 đường Phan Bội Châu, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An và nơi làm việc của một phó giám đốc trung tâm này.
Sau khi khám xét, cơ quan công an đã lập biên bản, thu giữ và niêm phong nhiều tài liệu liên quan.
Một số phòng hồ sơ tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Nghệ An đã bị công an niêm phong, phục vụ công tác điều tra làm rõ.
Cùng thời điểm trên, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An phối hợp với cơ quan chức năng.
Đã khám xét nơi làm việc của ông Nguyễn Trinh Tài, chú ở thành phố Vinh, hiện là một trong bốn phó giám đốc tại Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới Nghệ An.
Cục Quản lý Thị trường tp Hải Phòng vừa phối hợp với lực lượng cảnh sát kinh tế, Công an thành phố Hải Phòng.
Phát hiện thu giữ lô hàng lớn là thiết bị đo đường huyết có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Cụ thể, qua công tác nắm bắt thông tin, đội 4 Cục Quản lý Thị trường Hải Phòng phối hợp với lực lượng cảnh sát kinh tế, Công an thành phố Hải Phòng.
Đã phát hiện tại kho chứa hàng của công ty cổ phần vật tư trang thiết bị y tế Việt Pháp.
Tại địa chỉ số 170 Thư Trung, phường Đằng Lâm, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Có lô hàng thiết bị y tế không có hóa đơn, chứng từ, chứng minh nguồn gốc.
Gồm 200 máy đo đường huyết mang nhãn hiệu Onco EZ.
197 máy đo đường huyết mang nhãn hiệu.
Oncoplus và một số thiết bị y tế khác, trị giá hàng hóa gần 1,2 tỷ đồng.
Trong đó 197 sản phẩm là thiết bị đo đường huyết nhãn hiệu Oncoplus.
Đã đóng gói sang mới vỏ bao bì, nhãn mắc và các tài liệu đi kèm.
Không được sự đồng ý hay ủy quyền của chủ sở hữu nhãn hàng.
Bên cạnh đó, dựa trên kết quả thẩm định tra xác minh và giám định của phòng kỹ thuật hình sự.
Công an thành phố Hải Phòng. 197 sản phẩm trên có vỏ hộp bao bì.
Tem nhãn rán trên sản phẩm và các tài liệu đi kèm là giả.
Hiện toàn bộ hồ sơ và tăng vật đã được Cục Quản lý Thị trường Hải Phòng.
Chuyển giao cho cơ quan điều tra công an thành phố Hải Phòng.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Cục Hàng không Việt Nam vừa ban hành kế hoạch phòng chống buôn lậu.
Gian lận thương mại và hàng giả qua đường hàng không năm 2023.
Theo kế hoạch, Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu các đơn vị.
Tiếp tục tăng cường kiểm tra, giám sát để phòng ngừa, kịp thời phát hiện.
Ngăn chặn, xử lý các đối tượng.
Buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng hóa bằng đường hàng không.
Cảng vụ hàng không miền Bắc, miền Trung, miền Nam.
Có trách nhiệm giám sát, phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Của các cơ quan, đơn vị, tổ chức, cá nhân có liên quan thuộc khu vực quản lý.
Yêu cầu các doanh nghiệp hoạt động kinh doanh trong khu vực cảng hàng không, sân bay.
Cam kết thực hiện nghiêm quy định về phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả qua đường hàng không.
Cùng với đó, các đơn vị tăng cường kiểm tra, giám sát.
Tại các vị trí nhạy cảm như điểm kiểm tra an ninh hàng không, khu vực phục vụ hành lý, hàng hóa.
Khu vực sửa chữa, bảo dưỡng tàu bay, khu vực phục vụ tập kết đồ vật, dụng cụ.
Của suất ăn phục vụ trên tàu bay, nhất là các chuyến bay quốc tế.
Nhằm kịp thời phát hiện bắt giữ khi có hoạt động buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng hóa bằng đường hàng không.
Phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai đang lập hồ sơ xử lý.
Một phương tiện ghe gỗ vận chuyển 15 mét khối cát trái phép trên tuyến sông Đồng Nai.
Trong khi đó, lực lượng cảnh sát môi trường công an tỉnh Tiền Giang phát hiện hai đối tượng điều khiển phương tiện thủy.
Đang khai thác cát trái phép trên tuyến kênh Nam Thôn, một nhánh của sông Tiền.
Đoạn chảy qua xã Long Trung, huyện Cai Lậy.
Đội cảnh sát đường thủy, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai phát hiện một ghe gỗ.
Do ông Lê Tấn Lực, sinh năm 1978, quê ở Vĩnh Long điều khiển, vận chuyển khoảng 15 mét khối cát.
Trên phương tiện tại km 38 tuyến sông Đồng Nai, phường Quyết Thắng, thành phố Biên Hòa.
Qua kiểm tra, ông Lực không xuất trình được các loại giấy tờ liên quan đến phương tiện.
Người điều khiển phương tiện cũng như giấy tờ chứng minh nguồn gốc số cát đang được vận chuyển trên phương tiện.
Còn tại tỉnh Tiền Giang, trên tuyến kênh 5 thôn 1, nhánh của sông Tiền, đoạn chảy qua xã Long Trung, huyện Cai Lậy.
Khi phát hiện có lực lượng công an, hai đối tượng đang khai thác và vận chuyển cát trái phép.
Đã điều khiển phương tiện thủy bỏ chạy và có hành vi chống đối.
Cụ thể, hai đối tượng đã dùng phương tiện đâm thẳng vào phương tiện truy đuổi của lực lượng làm nhiệm vụ.
Rồi nhảy xuống kênh năm thôn lẩn trốn.
Qua kiểm tra, số lượng cát khai thác trái phép từ lòng sông lên phương tiện vi phạm là gần 10 mét khối.
Tuy nhiên, sau vài giờ bỏ trốn, Trần Minh Tươi quê ở tỉnh Tiền Giang là người điều khiển phương tiện thủy.
Đã đến cơ quan công an đầu thú và thừa nhận hành vi khai thác khoáng sản trái phép.
Hiện cơ quan công an đang truy bắt đối tượng còn lại.
Chuyển sang các tin tức kinh tế đáng chú ý khác.
Thống kê trong tháng 1 năm 2023, trên cả nước có khoảng 530.000 lượt phương tiện được đăng kiểm.
Tăng hơn 24% so với cùng kỳ năm 2022.
Theo lãnh đạo Cục Đăng kiểm Việt Nam, với các giải pháp cấp bách được triển khai.
Đến nay, tình trạng ùn ứ tại các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới đã cơ bản được giải quyết.
Trong tháng 2 năm 2023, Cục Đăng kiểm Việt Nam sẽ tiếp tục.
Duy trì các giải pháp cấp bách, bảo đảm ổn định trong hoạt động các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Hiện cả nước có 31 đơn vị đăng kiểm đang tạm dừng hoạt động.
Trong đó Hà Nội chiếm số lượng nhiều nhất với 11 trung tâm.
Tp hcm tạm dừng 6 trung tâm, Thái Bình tạm dừng 2 trung tâm.
Cục Hàng không Việt Nam cho biết trong tháng 1 năm 2023.
Sản lượng hành khách thông qua các cảng hàng không ghi nhận đạt hơn 9,8 triệu khách.
Tăng 13,8% so với tháng 12.
Theo đó, khách quốc tế đạt 2,3 triệu khách, tăng 10%.
Và khách nội địa đạt 7,5 triệu khách, tăng 15% so với tháng 12 năm 2022.
Trong số này, các hãng hàng không Việt Nam vận chuyển 4,85 triệu khách.
Tăng 13,4% so với tháng 12 năm 2022.
Về hàng hóa, sản lượng thông qua các cảng hàng không trong tháng đầu tiên của năm 2023.
Đạt 112 tấn, tăng mười một.
So với tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi ba.
Riêng hàng hóa quốc tế là 83 tấn, tăng 10%.
Vàng hóa nội địa đạt sản lượng 29 tấn, tăng mười sáu.
So với tháng mười hai năm 2022.
Riêng trong 7 ngày Tết Nguyên đán Quý Mão 2023.
Tổng sản lượng thông qua các cảng hàng không.
Đạt xấp xỉ 13.000 lần hạ cất cánh.
Hơn 1,9 triệu hành.

Và hơn 7,6 nghìn tấn hàng hóa, giảm 11,6%.
So với cùng thời điểm Tết Nguyên đán năm 2022.
Là thành phố du lịch, thế nhưng thời gian qua.
Sản phẩm du lịch đường thủy tại thành phố Đà Nẵng.
Chỉ dừng lại khai thác trên sông Hàn và vài nhánh sông nhỏ.
Du lịch đường thủy trên biển chưa thực sự đầu tư khai thác đúng tiềm năng.
Cùng với sự kiện mở cửa đón khách du lịch.
Thành phố Đà Nẵng đã công bố mở 5 tuyến vận tải hành khách đường thủy nội địa.
Nhằm khai phá tiềm năng du lịch biển.
Bằng sản phẩm du lịch chất lượng cao.
Theo đó, thành phố Đà Nẵng đã giới thiệu 5 tuyến đường thủy nội địa.
Phục vụ kinh doanh vận tải hành khách theo hợp đồng chuyến.
Kinh doanh vận chuyển khách du lịch từ sông Hàn.
Hướng ra một số hòn đảo nằm trong cụm bán đảo Sơn Trà.
Và các tuyến ngược dòng sông Túy Loan.
Khám phá các vùng đất nông thôn yên bình, trù phú ở huyện Hòa Vang.
Nhằm tìm hiểu văn hóa và khám phá các du lịch sinh thái.
Tất cả các tuyến khởi hành và kết thúc tại cảng bến thủy nội địa.
Được công bố theo quy định.
Thành phố cũng giao cho sở ngành, lực lượng biên phòng, công an.
Giám sát hoạt động của các phương tiện thủy.
Đồng thời đảm bảo an toàn tuyệt đối cho du khách trên hành trình khám phá.
Sau khi có quyết định của thành phố.
Thì Sở Giao thông Vận tải cũng đã chỉ đạo các lực lượng.
Công bố trên tất cả thông tin đại chúng về quyết định này.
Đến tất cả các doanh nghiệp, các nhà đầu tư được biết.
Thứ hai, về công tác chuẩn bị.
Thì Sở Giao thông Vận tải cũng đã chỉ đạo các lực lượng đơn vị.
Để hoàn thiện tất cả những cơ sở hạ tầng trên luồng tuyến đường thủy nội địa.
Để đảm bảo an toàn giao thông trong cái khi mà phát triển tuyến.
Thứ ba là chúng tôi tiếp tục đầu tư kêu gọi các doanh nghiệp.
Để đầu tư các phương tiện và các bến cảng.
Để phù hợp hoạt động cho nó an toàn và hiệu quả.
Việc thành phố sớm công bố tuyến bến thủy nội địa.
Tạo điều kiện cho các doanh nghiệp vận tải khách du lịch bằng đường thủy xây dựng.
Tạo sản phẩm mới thu hút khách du lịch.
Tuy nhiên, theo các doanh nghiệp, việc thành phố Đà Nẵng.
Mới công bố tuyến, bến mà chưa kèm theo dịch vụ phụ trợ đi kèm.
Như bến đỗ, điểm dừng chân cho du khách tham quan, ngắm cảnh tại điểm đến.
Nên các doanh nghiệp vận tải khách du lịch chưa dám đầu tư khai thác tuyến mới này.
Về phía doanh nghiệp, chúng tôi rất phấn khởi và tin tưởng.
Về thành phố đã phát triển 5 cái tuyến du lịch.
Và.
Vận tải nội địa. Tuy nhiên đây mới là điều kiện đủ.
Và chúng tôi rất quan tâm đến chủ trương của thành phố.
Về các cái phát triển đầu tư phát triển các cái điểm đến.
Đón trả khách và cho phép tổ chức các hoạt động vui chơi giải trí.
Tại các cái điểm đến như thế nào thì chúng tôi mới mạnh dạn để đầu tư.
Với vai trò một doanh nghiệp đang hoạt động trên tuyến sông Hàn, Hòn Chảo.
Và đã đầu tư trang thiết bị cho tuyến này.
Thì theo chúng tôi thì sau khi xác định tuyến.
Thì cần phải làm rõ là trên tuyến đó chúng tôi doanh nghiệp được hoạt động như thế nào.
Và để chúng tôi có cơ sở để hình thành sản phẩm.
Và ví dụ như ra hòn chảo thì khách có xuống nước được hay không.
Và có lên bờ được hay không.
Và để làm cơ sở cho doanh nghiệp làm sản phẩm để có thể tiếp cận được trong mùa hè sắp tới.
Theo kế hoạch vận tải hành khách đường thủy nội địa trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đến năm 2025, định hướng đến năm hai nghìn ba mươi.
Thành phố Đà Nẵng sẽ phát triển 7 tuyến vận tải hành khách đường thủy nội địa.
Với hơn 150 phương tiện.
Hiện nay, Đà Nẵng có 15 doanh nghiệp hoạt động du lịch đường thủy.
Với tổng số 28 tàu đang hoạt động, sức chứa hơn 2.000 chỗ.
Bảo đảm tiêu chuẩn quy định, được cấp biển hiệu đạt chuẩn.
phục vụ khách du lịch.
Cục Bảo vệ Thực vật, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã đề nghị các địa phương thông báo đến các doanh nghiệp xuất khẩu dược liệu.
Sang thị trường Trung Quốc phải thực hiện đăng ký theo mẫu và tiêu chuẩn.
Do phía Trung Quốc đưa ra.
Đây là động thái sau khi Tổng cục Hải quan Trung Quốc yêu cầu các cơ quan nước này.
Thực hiện ra soát lại hệ thống giám sát đối với các loại dược liệu nhập khẩu.
Đồng thời yêu cầu các quốc gia xuất khẩu phải thực hiện việc đăng ký.
Cho các doanh nghiệp sản xuất.
Chế biến và bảo quản dược liệu xuất khẩu vào thị trường nước này.
Hiện Cục Bảo vệ thực vật đã có công văn đề nghị các sở nông nghiệp phát triển nông thôn các tỉnh.
Chỉ đạo cơ quan chuyên môn tại địa phương.
Thực hiện ra soát, kết hợp hướng dẫn các tổ chức, cá nhân.
Hoàn thiện hồ sơ về các vùng trồng và cơ sở đóng gói dược liệu trên địa bàn.
Làm cơ sở để chuẩn bị tốt cho việc đăng ký xuất khẩu sang thị trường Trung Quốc.
Được biết, các nhóm dược liệu xuất khẩu sang Trung Quốc.
Sẽ phải thực hiện đăng ký, bao gồm đại hội, cao, đậu đỏ, thảo quả, gừng, mè đen, nghệ, long nhãn, ớt khô, sen, nấm linh chi, trầm hương, hoa hòe.
Những ngày Tết, những ngày sau Tết Quý Mão.
Lượng hàng hóa qua về cửa khẩu quốc tế Lao Bảo, tỉnh Quảng Trị diễn ra sôi động.
Lực lượng chức năng làm nhiệm vụ tại cửa khẩu túc trực 100% quân số.
Để hỗ trợ cho các doanh nghiệp hoàn thành thủ tục nhanh nhất.
Bảo đảm lưu thông hàng hóa kịp thời.
Tại khu vực cửa khẩu quốc tế Lao Bảo, ngay sau những ngày Tết.
Xe container đậu tại bãi kiểm tra hàng hóa nhập khẩu.
Cũng như xe chờ thông quan xuất khẩu qua cửa khẩu Đen Sa Văn Lào khá nhộn nhịp.
Những ngày trong cũng như sau Tết, đã có một số doanh nghiệp thông thương hàng hóa.
Lực lượng chức năng thường xuyên túc trực để thông quan hàng hóa một cách nhanh nhất.
Bắt đầu từ khoảng ngày mùng 3, mùng 4 Tết là bên doanh nghiệp chúng tôi đã bắt đầu đi.
Qua về cửa khẩu dao động từ 100 đến 150 xe, các lực lượng biên phòng, hải quan, y tế.
Cơ sở hạ tầng là các kênh là hỗ trợ điều kiện để cho xe hàng chúng tôi lưu thông qua về cửa khẩu nhanh nhất.
Từ đầu tháng 1 năm 2023 đến nay, lượng phương tiện xuất nhập cảnh qua cửa khẩu quốc tế Lao Bảo.
Là hơn 12.400 lượt, kim ngạch xuất nhập khẩu đạt trên 26.600 đô la Mỹ.
Nộp ngân sách hơn 14 tỷ đồng, hàng hóa quá cảnh đạt trên 400 triệu đô la Mỹ.
Chúng tôi cũng bố trí đầy đủ.
Cán bộ công chức trực để giải quyết các hoạt động nghiệp vụ phát sinh tại cửa khẩu.
Hai là chúng tôi cũng tiếp tăng cường công tác thu thập xử lý thông tin, quản lý rủi ro.
Kết hợp với việc sử dụng các máy móc thiết bị, phương tiện chuyên dụng.
Để đảm bảo là giảm cái thời gian kiểm tra bằng thủ công, giảm thời gian thông quan.
Đơn vị đã là phối hợp thường xuyên trao đổi tình hình với đồn công an cửa khẩu quốc tế Đen Sa Vạn của Lào.
Tạo điều kiện thông thoáng cho các doanh nghiệp phối hợp với các lực lượng chức năng tại cửa khẩu.
Kịp thời phát hiện đấu tranh các hoạt động của các loại tội phạm, đặc biệt là tội phạm ma túy.
Theo các ngành chức năng tại cửa khẩu quốc tế Lao Bảo, dự báo thời gian tới.
Lượng phương tiện cũng như người qua cửa khẩu Lao Bảo sẽ còn tăng mạnh.
Đây là tín hiệu vui đầu năm đối với cửa khẩu Lao Bảo nói riêng, tỉnh Quảng Trị nói chung.
Qua đó sẽ giúp tỉnh Quảng Trị tăng thêm nguồn thu cho ngân sách.
Từng bước đẩy mạnh phát triển kinh tế trên trục hành lang kinh tế Đông Tây.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng theo dõi các tin tức kinh tế đáng chú ý khác đến từ trường quay phía Nam.
Kim Thảo xin kính chào quý vị đến với Kinh tế Phương Nam.
Kính thưa quý vị, do ảnh hưởng từ đà lao dốc quá nhanh của thị trường giá vàng thế giới.
Nên sau khi đạt mốc cao nhất trong hơn 9 tháng qua.
Giá vàng trong nước đã giảm mạnh trong 3 phiên liên tiếp.
Cụ thể, trong phiên 5 tháng 2, công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn SJC.
Niêm yết giá vàng miếng mua vào 66,4 triệu đồng và bán ra 67,4 triệu đồng.
Lần lượt giảm 300.000 đồng và 100.000 đồng so với ngày 4 tháng 2.
Trong trường hợp nhà đầu tư mua ở vùng giá 67,6 triệu đồng vào ngày vía thần tài.
Thì đến nay đã lỗ 1,2 triệu đồng mỗi lượng.
Còn vàng nhẫn lỗ 2 triệu đồng.
Lỗ này gấp đôi so với năm 2021 nhưng thấp hơn năm ngoái khoảng 700.000 đồng mỗi lượng.
Tương tự, trong phiên giao dịch hôm nay, công ty vàng bạc đá quý Phú Nhuận PNG.
Và một số tiệm vàng quy mô lớn ở tp hcm hiện mua vào mỗi lượng vàng nhẫn là 53,7 triệu đồng.
và bán ra 54,6 triệu đồng.
Lần lượt giảm 600.000 đồng so với phiên hôm trước.
Đây là phiên giảm thứ ba liên tiếp bởi cộng hưởng từ đà lao dốc của thị trường kim loại quý thế giới.
Và nhu cầu trong nước đối với mặt hàng này suy yếu sau ngày vía thần tài.
Trong bối cảnh hạn mức tín dụng của các ngân hàng đã được giao lại cho năm 2022.
Nhu cầu thanh khoản tăng cao khiến cho ngân hàng nhà nước đẩy mạnh bơm ròng tiền đồng.
Trong tuần đầu tiên sau Tết.
Trong 5 phiên liền từ ngày 27 tháng 1 đến ngày 2 tháng 2.
Ngân hàng Nhà nước đã thực hiện giao dịch mua giấy tờ có giá từ các thành viên thị trường.
Với tổng giá trị hơn 78.400 tỷ đồng.
Và không thực hiện bất kỳ giao dịch bán tính phiếu nào để hút tiền.
Dù trong phiên cuối tuần đầu tháng 2, Ngân hàng Nhà nước có động thái hút ròng.
Gần 12.600 tỷ đồng.
Khỏi thị trường thông qua các giao dịch mua bán tín phiếu.
Tuy nhiên, đây chỉ là diễn biến ghi nhận trong phiên gần nhất.
còn nếu tính rộng hơn trong một tuần sau nghỉ tết nguyên đáy hai nghìn hai mươi ba
Nếu trừ đi lượng tiền đã bị hút về trong phiên 3 tháng 2.
Ngân hàng Nhà nước vẫn bơm ròng gần 65.820 tỷ đồng ra thị trường.
Động thái này được cho là cần thiết.
Trong bối cảnh dòng tiền gửi của người dân doanh nghiệp chưa tăng trở lại.
Dòng tiền bơm ra từ ngân hàng nhà nước đóng vai trò quan trọng.
Để các ngân hàng thương mại chuẩn bị cho nhu cầu tín dụng năm 2023.
Với mức tăng trưởng tín dụng định hướng năm nay.
vào khoảng từ mười bốn mười năm
Dự kiến sẽ có khoảng 1,7 một tám triệu tỷ đồng.
Được các ngân hàng bơm ròng ra nền kinh tế qua kênh cho vay trong năm hai nghìn.
Thông tin về nhà ở và thị trường bất động sản quý 4 năm 2023.
Và cả năm 2000.
Bộ Xây dựng cho biết, quý 4 năm 2000.
Lượng giao dịch căn hộ chung cư, nhà ở riêng lẻ thành công.
Và các tỉnh phía Nam.
Có sự tăng trưởng mạnh cao nhất cả nước.
Cụ thể, lượng giao dịch căn hộ chung cư, nhà ở riêng lẻ thành công.
trong quý bốn năm hai nghìn hai mươi hai
2022, khu vực phía Nam ghi nhận.
560 giao dịch thành công.
Trong đó riêng tại tp hcm là 1.986 giao dịch.
Bên cạnh đó, lượng giao dịch đất nền thành công.
Là 149.197 giao dịch.
Trong đó miền Nam có 87.216 giao dịch thành công.
Miền Bắc 29.402 giao dịch.
Và miền Trung 32.579 giao dịch.
tính chung cả năm hai nghìn hai mươi hai

Cả nước có 785.637 giao dịch bất động sản thành công.
Thì căn hộ chung cư, nhà ở riêng lẻ.
Có 154.756 giao dịch.
Đất nền có 630.881 giao dịch.
Theo Bộ Xây dựng.
Tổng lượng giao dịch căn hộ chung cư, nhà ở riêng lẻ.
Thành công tăng gần 39%.
So với năm 2021.
Lượng giao dịch thành công các quý trong năm không ổn định.
Tăng cao nhất vào quý 2 sau đó giảm.
Thấp nhất vào quý 4.
Còn tổng lượng giao dịch đất nền thành công.
lại tăng khoảng ba trăm bảy mươi
So với năm 2021.
Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam.
Tháng 1 năm 2023.
Xuất khẩu thủy sản ghi nhận mức giảm đáng kể.
So với cùng kỳ hơn 30.
Ở tất cả các mặt hàng xuất khẩu.
Trong tháng 1 năm 2023.
Xuất khẩu thủy sản chỉ đem về 600 triệu đô la Mỹ.
Giảm tới 31% so với tháng 1 năm 2022.
Trong đó xuất khẩu tôm các loại.
Được hơn 169 triệu usd.
Giảm 46% so với cùng kỳ năm trước.
xuất khẩu cá tra được một trăm linh bảy triệu usd

Xuất khẩu cá ngừ được gần 60 triệu đô la Mỹ.
Một số loại thủy sản chủ lực khác vẫn tăng về giá trị xuất khẩu.
Đó là kim ngạch các loại cá khác.
Đạt 169 triệu usd, tăng 6%.
Xuất khẩu mực và bạch tuộc.
Đạt gần 66 triệu đô la Mỹ, tăng 4%.
VASEP dự báo.
Xuất khẩu thủy sản sẽ khó phát triển mạnh trở lại.
Ngay trong những tháng đầu năm.
Khi mà nền kinh tế thế giới được dự báo.
Có thể sẽ rơi vào suy thoái trong năm nay.
Tuy nhiên, đối với các thị trường tiêu thụ.
Thủy sản vẫn là mặt hàng thực phẩm thiết yếu.
Và nhu cầu sẽ không thể sụt giảm quá mạnh.
Sẽ có điều chỉnh về nhu cầu theo phân khúc sản phẩm.
Kính thưa quý vị, hôm nay ngày 5 tháng 2.
Cũng là ngày rằm tháng Giêng.
Tại các chùa, các chợ và siêu thị.
Ở thành phố Hồ Chí Minh.
Từ sáng đã nhộn nhịp.
Và ngoại trừ hoa và trái cây tăng giá.
Các mặt hàng khác tương đối ổn định.
Người dân đi lễ, mua sắm.
Các mặt hàng thực phẩm hoa tươi.
Về làm mâm cơm cúng Tết Nguyên Tiêu.
Ghi nhận tại chùa Vĩnh Nghiêm, quận Phú Nhuận.
Lượng người đổ về đi lễ đông đúc từ sáng sớm.
Hàng trăm người đứng bên dưới sân chùa thắp hương.
Bái Phật cầu mong những điều may mắn.
Sẽ đến với mình trong dịp năm mới này.
Các đồ cúng lễ cũng được các tiểu thương.
Bày bán đa dạng và phong phú.
Theo nhiều người đi lễ, năm nay giá các mặt hàng phục vụ.
Cho ngày rằm tháng Giêng không có nhiều biến động.
Mà tương đối bình ổn.
Như hoa sen có giá 50.000 đồng đến 70.000 đồng một bó.
Vòng hoa nhài đeo tay cầu may.
Có giá 10 đồng một vòng.
Cành vàng lá có giá khoảng 20 đồng một cành.
Tuy nhiên năm nay do tình hình kinh tế khó khăn.
Nên người dân cũng thắt chặt chi tiêu.
Không mua sắm nhiều.
Mà chỉ đến lễ chùa cầu may là chính.
Năm nay mọi người sẽ đơn giản hơn.
Có nghĩa chỉ đến thắp một nén nhang.
Hoặc là mua một chút hoa thôi.
Không có lãng phí.
Hoặc là mình sẽ không có đốt nhiều tiền vàng như trước nữa.
Chùa năm nay thì mình cầu.
Xin cho sức khỏe, bình an.
Cho.
Đình hai bên nội ngoại.
Năm nay thì mình thấy.
Không khí ở chùa thì rất là đông.
Khách thập phương đến cũng rất là nhiều.
Năm nay thì đa dạng.
Nhưng mà giá thành thì cũng bình ổn thôi.
Vì mình cũng đi lễ từ Bắc.
Trong Nam đi cũng rất nhiều.
Từ đầu năm đến giờ.
Lễ năm nay dân mình cũng.
So với mọi năm thì cũng sôi động.
Giá thành cũng thấy bình thường.
Cũng không đắt lắm.
Mua tất nhiên là.
Mọi người đến.
Chùa cầu mong.
Thì cũng muốn mang một cái lễ gì đó.
Đến để cầu mong cho gia đình nhà mình.
Cầu cho một năm mới an khang.
An yên cả một năm cho gia đình nhà mình vậy thôi.
Còn tại các chợ truyền thống như chợ Bến Thành.
Chợ Tân Định, quận 1.
Từ sáng sớm, các quầy sạp bán đồ cúng như.
Gà, hoa quả, xôi, vàng mã đã nhộn nhịp.
Một số tiểu thương tại các chợ này.
Nguồn cung các mặt hàng rau củ quả.
Mặt hàng tươi sống khá dồi dào và giá không tăng.
Chỉ có trái cây và hoa tươi tăng giá.
Khoảng 20% so với ngày thường.
Cụ thể hoa cúc vàng giao động từ 20.000 đến 30.000 đồng một bó.
Hoa vạn thọ 10 đến 30 đồng một bó.
Hoa đồng tiền có giá 45 đồng một bó.
Dưa lễ 18.000 đồng một trái.
Trầu cao 25 đồng một gói.
Cái lượng khách thì hôm nay.
Tại vì ngày nhằm ngày thứ bảy chủ nhật.
Người ta đi chùa nhiều quá.
Thành ra lượng khách nó vắng.
Mọi khi là rằm với mùng 1 là.
Lượng khách cũng đông lắm.
Tại vì hôm nay là thứ bảy chủ nhật.
Người ta nghỉ lễ.
Người ta được nghỉ.
Cái người ta đi chùa chùa xa.
Thành ra lượng khách sáng giờ cũng vắng chứ không có đông.
Thì giá y như cũ à.
Có hội Tết.
Là hồi lúc mình bắt đầu 30 Tết á.
Đến mùng 1, mùng 2, mùng 3 á, mấy.
Lúc đó thì dừa nó hơi cao.
Nhưng bây giờ là giá bình quân trở lại rồi.
Như giá cũ thì trong Tết.
Năm ngoái mùa dịch nhưng mà ra năm thì còn bán.
Được hơn năm nay.
Nhưng mà năm nay thì theo như cô nghĩ là.
Nó ảnh hưởng về kinh tế đúng không?
Cái thứ nhất.
Với lại công nhân ta nghỉ nhiều quá.
Đâm ra bây giờ coi như là cô bán.
Cô cảm thấy năm nay nó giảm nhiều lắm.
Có thể là giảm hơn.
Có thể giảm một phân nửa đi.
Phân nửa đi.
Chứ còn mọi năm thì bán buôn.
Thì khách hàng đặt hàng.
Thì cũng có khách hàng đặt.
Năm nay không có ai đặt hết trơn.
Còn tại chợ hoa Hồ Thị Kỷ, quận 10.
Chợ hoa đầu mối lớn nhất tp hcm.
Trong ngày rằm năm nay.
Lượng hoa về chợ tăng mạnh.
Giá hoa vẫn ở mức bình ổn.
Cúc có giá 45 đồng một bó.
Hoa ly 80 đồng một bó.
Tuy nhiên, theo các tiểu thương tại đây.
Hoa tươi đợt này về chợ khá đẹp.
Bông rất đều.
Và giá cũng rẻ hơn rất nhiều.
So với dịp trước Tết.
Nhưng thị trường bán tương đối chậm.
Lượng khách chỉ đạt 70.
So với cùng kỳ.
Kính thưa quý vị.
Gần đây, Bộ Tư pháp đang hoàn thiện.
Dự thảo chương trình xây dựng luật.
pháp lệnh năm hai nghìn hai mươi bốn
điều chỉnh năm hai nghìn hai mươi ba của chính phủ
23 của Chính phủ.
Và một trong những nội dung quan trọng nhất.
Của dự thảo là áp dụng thuế suất cao hơn.
Với giao dịch bất động sản.
Mà người bán có thời gian nắm giữ ngắn.
Hay còn gọi là lướt sóng.
Nhằm hạn chế tình trạng đầu cơ.
Dẫn đến bong bóng bất động sản.
Về việc áp thuế cao hơn với giao dịch lướt sóng.
Có hạn chế được tình trạng đầu cơ hay không?
Phóng sự này cũng sẽ khép lại.
Những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Trong vòng 10 năm qua.
Tổng diện tích nhà ở toàn quốc tăng 1,6 lần.
Tăng từ 1,4 tỷ m hai.
Lên khoảng 2,3 tỷ m hai.
Bình quân mỗi năm tăng khoảng 60 triệu mét vuông.
Trong khi diện tích nhà ở toàn quốc đang ngày một tăng lên.
Thì người lao động người thu nhập thấp.
Lại ngày càng khó mua được nhà ở.
Nguyên nhân dẫn đến tình trạng này một phần.
Bắt nguồn từ việc có dấu hiệu đầu cơ đất đai.
Rõ nhất là tình trạng người sở hữu nhiều nhà đất.
Mà không dùng để ở hoặc không sử dụng để sản xuất.
Nhằm hạn chế tình trạng này.
Bộ Tư pháp đã đề xuất đánh thuế cao.
Với những cá nhân lướt sóng.
Tuy vậy, đề xuất này cũng nhận được những ý kiến trái chiều.
Trước khi được đưa vào áp dụng thực tiễn.
Theo tôi thì.
Cái đề xuất này cũng khá là hợp lý.
Tại vì thật ra thì đã nhiều nước trên thế giới đã áp dụng.
Cái dự luật này rồi chứ không phải là Việt Nam.
Không phải là lần đầu tiên. Thực tế thì.
2 năm trở lại đây, các nhà đầu tư cũng đã chú trọng hơn.
Đầu tư vào các loại hình bất động sản.
Có thể sinh lời trong vòng từ 1 tới 3 năm.
Thậm chí có nhiều nhà đầu tư họ đầu tư vào các quỹ đất.
Kỳ vọng vào có thể là 5 năm, 10 năm mới sinh lời.
Họ vẫn đầu tư. Cái đó thì.
Cần phải cân nhắc rất là kỹ lưỡng trong.
Cái khía cạnh mà đất nước mình.
Đất nước đang phát triển cần thiết.
Để mà phát triển thì nó.
Kéo theo những hệ lụy đi kèm.
Chính vì vậy mà cái mặt nào.
Nó cũng tốt và có mặt xấu.
Và cái việc mà công bằng xã hội là cần thiết.
Vì vậy mà tôi nghĩ là đánh thuế.
Là cần thiết nhưng mà mức bao nhiêu.
Và khi nào làm đó là cần phải cân.
Cân nhắc và hoàn thiện. Cái thứ hai.
Cái việc can thiệp của nhà nước trong cái việc.
Đầu cơ thì chúng ta cũng đang có những.
Chính sách để giảm đầu cơ.
Thì cái đó cũng.
Chúng ta đang từng bước thực hiện.
Bên cạnh đó thì cái quan trọng là.
Phải có nhiều cái nhà ở cho người.
Nhà ở thực thể họ thực hiện.
Thì cái đó là cái cần thiết mà phải bung ra.
Nếu mà chúng ta có nhiều sản phẩm cho người.
Thực ra đời thì cái.
Đối tượng đầu kênh nó sẽ giảm thôi, bởi vì.
Cái đối tượng mà mua nhà ở thực họ.
Có sản phẩm thì không có ý gì mà.
Họ không thực hiện mà họ không cần thiết.
Phải mua qua những người khác.
Mặc dù đã có những quy định về.
Việc hạn chế đầu cơ, nhưng vì lợi nhuận.
Từ việc lướt sóng cao nên nhiều nhà đầu tư.
Lướt sóng vẫn tìm cách lách luật.
Tình trạng giao dịch ngầm giữa người mua và người bán.
Vẫn xảy ra khiến các cơ quan quản lý nhà nước.
Gặp khó khăn trong kiểm soát.
Hiện giờ về góc độ pháp lý.
Chưa có bất kỳ một cái.
Văn bản quy phạm pháp luật nào có.
Xác định một cái tiêu chí thế nào.
Là nhà đầu cơ lướt sóng.
Và cũng chưa có một cái công cụ nào.
Hoặc là một cái chế tài nào, một cái chế tài nào.
Ngăn ngừa về cái hiện tượng đó.
Hiện giờ nếu mà cho rằng là nhà đầu cơ lướt sóng.
Là thí dụ họ có từ.
Hai cái bất động sản trở lên.
Thì lấy cái tiêu chí đó để làm cái căn cứ.
Để chúng ta đánh thuế.
Thì rõ ràng là thứ nhất.
Là cái việc này đó là họ sẽ.
Lách bằng cách họ nhờ người khác đứng tên.
Hoặc là bây giờ cho rằng nhà đầu cơ lướt sóng.
Là khi họ mua cái bất động sản đó.
Thí dụ đất nền hoặc là căn hộ.
Rồi họ sẽ chuyển nhượng không quá.
6 tháng kể từ điểm đó.
Thì cho đó là lướt sóng.
Thì rất đơn giản, họ sẽ không đứng tên trực tiếp. Họ.
Vẫn để đứng tên chủ của chủ đầu tư.
Cho nên là việc này theo tôi.
Là cần phải có thời gian chuẩn bị.
Cần thiết và đưa ra những mặt được.
Và không được để tránh cái tình trạng.
Phổ biến như hiện nay là khi luật đưa ra.
Thì lại không đi vào thực tiễn của cuộc sống.
Lại nhiều lúc lại có tác dụng ngược trở lại.
Các chuyên gia cho rằng bản chất.
Việc tăng giá bất động sản thời gian qua.
Nguyên nhân chính vẫn do nghẽn thủ tục pháp lý.
Dự án chậm trễ làm tắc nghẽn nguồn cung.
Tăng chi phí vốn.
Công cụ thuế và phí hiện nay chưa phát huy được nhiều giá trị.
Trong việc xử lý trốn thuế chuyển nhượng, giao dịch bất động sản.
Do vậy, việc xây dựng chính sách cần đảm bảo.
Cho sự phát triển ổn định và điều tiết thị trường.
Thuê xe ô tô từ thành phố Hồ Chí Minh.
Xuống địa bàn thành phố Cần Thơ để giao gần 1 kg ma túy.
Trần Hoàng Vi trú tại phường 10.
Quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa bị công an tỉnh Vĩnh Long bắt giữ.
Trên quốc lộ 1 khi đang có hành vi tàng trữ.
Vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đêm hai tháng 2, lực lượng công an phát hiện.
Đặng Huy Sơn trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Điều khiển xe ô tô chở Vi.
Lưu thông trên quốc lộ 1.
Đoạn thuộc phường Tân Ngãi, thành phố Vĩnh Long.
Hướng từ Tiền Giang về Vĩnh Long.
Có dấu hiệu vận chuyển trái phép chân ma túy.
Nên đã yêu cầu dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua kiểm tra trên xe ô tô phát hiện bên trong xe.
Có cất giấu một bịch ni lông chứa gần 1 kg tinh thể màu trắng.
Bước đầu làm việc, Vi khai nhận.
Số tinh thể màu trắng trên là ma túy.
Mà Vi vận chuyển thuê.
Cho một người thanh niên khác xuống thành phố Cần Thơ.
Với giá là 4 triệu đồng. Riêng.
Là người lái xe ô tô chở thuê cho Vi.
Một nhóm đối tượng có hành vi dùng súng bắn người.
Do mâu thuẫn trên mạng xã hội.
Đã bị công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với công an các huyện Cẩm Mỹ, Long Thành.
Vừa truy bắt thành công, góp phần bảo đảm.
An ninh trật tự trên địa bàn.
Tối ngày 1 tháng 2, Công an huyện Xuân Lộc.
Nhận được tin báo tại ấp Thọ Tân, xã Xuân Thọ.
Huyện Xuân Lộc xảy ra vụ nổ súng.
Theo thông tin ban đầu, một thanh niên lái xe ô tô.
Đến trước cửa bắn hai phát vào nhà rồi lên xe bỏ đi.
Tiến hành truy xét, sáng ngày 2 tháng 2.
Lực lượng công an bắt được Nguyễn Hiếu Nghĩa.
Phan Thanh Hiếu và Trịnh Minh Trung.
Thu giữ một khẩu súng, 4 viên đạn và hai vỏ đạn.
Nghĩa khai nhận do có mâu thuẫn với Sang.
Nên đã gọi điện nhờ Đào Văn Yên hiện đang bỏ trốn.
Lái xe chở đi gặp Sang.
Khi đến trước cổng nhà Sang, anh Sang yêu cầu.
Nghĩa vào nhà nói chuyện nhưng Nghĩa không đồng ý.
Sang đã vào nhà lấy một con dao dựa đuổi chém Nghĩa.
Nên Nghĩa đã lấy súng bắn hai phát vào nhà Sang.
Rồi cả nhóm lên xe ô tô bỏ chạy.
Hiện công an huyện Xuân Lộc, Đồng Nai đang tạm giữ.
Ba đối tượng trên để điều tra về hành vi.
Tàng trữ và sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Và truy bắt đối tượng Đào Văn Yên.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Chiều nay, Công an tỉnh Đồng Nai đã phối hợp với.
Cảng vụ Đồng Nai và Công an thành phố Thủ Đức.
Thành phố Hồ Chí Minh xác định được nguyên nhân.
Xảy ra vụ tai nạn lật thuyền trên sông Đồng Nai.
Khiến 12 người rơi xuống sông.
Và một phụ nữ đang mang thai đuối nước tử vong.
Theo điều tra ban đầu.
Vào lúc 8 h 50 phút ngày 5 tháng 2.
Thuyền chở khách mang số hiệu DN một trăm hai.
Do thuyền trưởng Nguyễn Trường Trinh.
Ở thành phố Biên Hòa điều khiển.
chở theo 12 người từ hướng.
Chùa Phước Long thuộc địa bàn Cù Lao Ba Sang.
thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Đến bến đỏ xưa phường Long Bình Tân.
Thành phố Biên Hòa để trả khách.
Khi thuyền vừa rời bến cách chùa Phước Long.
Khoảng 200 mét thì xảy ra.
Va chạm với xà lan chở container.
số đăng ký vl mười năm nghìn một trăm linh tám
15108 do thuyền trưởng Trần Thanh Tâm.
Ở Cần Thơ điều khiển.
Đi từ hạ nguồn lên cảng Đồng Nai giao hàng.
cú và chạm mạnh khiến thuyền dn một nghìn hai trăm tám mươi tám
1288 lật úp xuống sông.
Toàn bộ người trên thuyền rơi xuống sông.
Chị Nguyễn Thị Hương, quê Thanh Hóa.
Tạm trú thành phố Biên Hòa.
Bị mắc kẹt nơi chứa áo phao.
Và ôm cột sắt trên thuyền.
Nên không cứu được đã tử vong.
Cách bờ khoảng 200 m, 100-200 m gì đó em không nhớ rõ.
Nhưng mà có 4 chiếc xà lan.
Ba chiếc xà lan nó đang đậu.
Có một chiếc ở bên hông nó chạy vượt lên.
Khoảng chưa được nửa con tàu.
Trong khi đó là em chạy xong.
Em lùi lại.
Em ve lại nhưng mà nước chảy xiết.
Em ve lại nó không ăn với.
Với cái tàu nó đang lên nữa.
Nên cái mùi của em nó vướng vào.
Nó bám vào cái neo.
Xong rồi nó lật ngang luôn.
Trong khi đó có 12 người.
Thì em cố gắng em đẩy ra.
Em cứu được nhiều người, mấy người, nhưng mà có một chị là bị vướng áo phao.
Vô trong cái lồng và chị đó ôm cái cây.
Trong lúc sợ quá.
Chị đó ôm cái cây cột.
Nên là chị đấy không thoát ra được.
Di chuyển từ ở chỗ neo đậu.
Di chuyển lên khoảng cách chùa.
Xuống hạ lưu 100 mét.
Đang chạy về hướng cầu Đồng Nai.
Cảng Đồng Nai.
Đang vô giao hàng.
Thì bất thình lình.
Có chiếc đò nó đâm ngang mũi.
Cắt ngang mũi. Rồi.
Chiếc đò chạy lẹ quá.
Tôi xử lý không kịp.
Ngay sau khi nhận được thông tin.
Lãnh đạo công an tỉnh Đồng Nai.
Đã huy động lực lượng cảnh sát đường thủy.
Cảnh sát cứu hộ cứu nạn công an thành phố Biên Hòa.
Phối hợp với trạm biên phòng cửa khẩu Nhà Rồng.
Bộ đội Biên phòng Tp Hcm.
Cảnh sát giao thông đường thủy.
Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Điều tiết phương tiện, tổ chức cứu hộ.
Đưa 13 người gồm 11 hành khách, lái thuyền và phụ thuyền lên bờ an toàn.
Chiều cùng ngày, làm việc với cơ quan công an.
thuyền trưởng xà lan vl mười năm nghìn một trăm linh tám
15108 Trần Thanh Tâm khai nhận.
Xà lan vừa rời bến khoảng 100 m.
Hướng về cảng Đồng Nai nhận hàng.
Thì thuyền máy DN hai trăm tám mươi tám.
Cắt ngang mũi khiến thuyền bị lật úp.
Hành khách trên thuyền đều rơi xuống sông.
Ông Tâm đã nhanh chóng lùi xà lan.
Ra khỏi khu vực trên.
Và phụ giúp cứu người.
Tiếp tục với những thông tin khác.
Sau cú va chạm mạnh giữa ô tô 4 chỗ.
Với ba xe máy ở thành phố Phú Quốc của tỉnh Kiên Giang.
Hai cha con bé 8 tuổi tử vong.
Và 5 người khác bị thương.
Công an thành phố Phú Quốc đang phối hợp với cơ quan chức năng.
Khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ nguyên nhân.
Của vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng này.
Thông tin ban đầu.
Vào khoảng 6 giờ ngày 5 tháng 2.
Ô tô 4 chỗ lưu thông trên đường dt 9.
Đến đoạn đường thuộc tổ 4.
Ấp Ông Lang, xã Cửa Dương, thành phố Phú Quốc.
Tài xế cho xe chuyển sang làn đường bên trái.
Lúc này ba xe máy lưu thông.
Theo hướng ngược lại không kịp xử lý.
Đã va chạm trực diện vào xe ô tô.
Sau cú va chạm, 7 người trên ba xe máy bị thương.
Sau khi xảy ra tai nạn.
Người dân đã nhanh chóng đưa các nạn nhân đi cấp cứu.
Nhưng hai bố con ngồi trên xe máy đã tử vong.
Năm người còn lại có một người bị xây sát nhẹ.
Đã xuất viện, còn 4 người bị thương nặng.
Đang được các bác sĩ chăm sóc điều trị.
Nguyên nhân gây tai nạn ban đầu.
Do ông Phạm Văn Nhân điều khiển xe ô tô.
Không đi đúng phần đường quy định gây tai nạn giao thông.
Điều khiển xe trên đường mà trong hơi thở.
Có nồng độ cồn vượt quá 0,4 mg.
Trên một lít khí thở.
Hiện công an thành phố Phú Quốc đang tạm giữ hình sự.
Đối với lái xe để điều tra xử lý theo quy định.
Công an huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi.
Đang truy tìm xe va chạm tai nạn giao thông.
Dẫn đến chết người rồi bỏ trốn.
Trước đó tại tổ dân phố 2 thị trấn La Hà.
Huyện Tư Nghĩa, xe mô tô mang biển.
số bảy mươi bảy l hai ba mươi năm nghìn hai trăm mười bảy
Do Ngô Huyền ở xã Nghĩa Trung.
Tư Nghĩa điều khiển chạy hướng đông tây.
Va chạm với xe mô tô chưa xác định.
Chạy theo hướng ngược chiều.
Xe mô tô va chạm đã bỏ đi khỏi hiện trường.
Sau khi xảy ra vụ tai nạn.
Vụ tai nạn đã làm một người chết trên đường đi cấp cứu.
Vụ việc đang được công an huyện Tư Nghĩa.
Tiếp tục điều tra xác minh và truy tìm xe.
Nghi ngờ bỏ đi khỏi hiện trường.
Lễ chùa đầu năm là nét đẹp của văn hóa Việt.
Và thói quen đốt vàng mã.
Cũng là điều không thể thiếu tại mỗi đền chùa.
Do vậy, để đảm bảo tốt công tác.
Phòng cháy chữa cháy trên địa bàn.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Nam Định cũng thường xuyên tăng cường.
Công tác hướng dẫn an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tại những đền chùa nơi diễn ra.
Các hoạt động lễ hội để mọi người được.
Du xuân an toàn và trọn vẹn.
Tại các nơi thờ tự.
Những vật dụng như hương, nến.
Vàng mã, gỗ đều rất nhiều.
Và là các tác nhân có thể.
Gây nên hỏa hoạn bất cứ lúc nào.
Nếu công tác đảm bảo phòng cháy chữa cháy.
Không được đặt lên hàng đầu.
Nên ngay từ khi bước vào mùa lễ hội.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Nam Định đã thường xuyên.
Tuần tra, kiểm soát, tuyên truyền và nhắc nhở.
Ban quản lý của các đình chùa.
Trang bị các bình chữa cháy tại chỗ.
Hệ thống cấp nước chữa cháy, bể chứa.
Để khắc phục và xử lý kịp thời.
Các sự cố nếu chẳng may hỏa hoạn xảy ra.
Hiện sự chỉ đạo của giám đốc.
Công an tỉnh Nam Định.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã chủ động phối hợp với công an.
Các huyện, thành phố để xây dựng.
Các phương án đảm bảo an toàn.
Về phòng cháy cháy.
Như phương án chợ Viềng, phương án.
Đặc biệt là phương án.
Lễ khai ấn đền Trần đầu năm.
Với mục tiêu.
Đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Không để xảy ra các vụ cháy nổ.
Với phương châm là phục vụ.
Cho nhân dân và du khách thập phương.
Và đi lễ đầu xuân.
Bên cạnh đó, thường xuyên kiểm tra hệ thống điện.
Tăng cường công tác thường trực.
Trong thời điểm du khách đến hành hương.
Không để vật tư, hàng hóa trưng bày.
Không cho người dân buôn bán trên lối đi.
Cửa ra vào, lối thoát nạn.
Tuyên truyền và nhắc nhở bằng nhiều hình thức.
Như loa phát thanh.
Để mỗi người dân tự nâng cao ý thức và trách nhiệm của bản thân.
Để đảm bảo.
Cho cái việc an toàn phòng chống cháy nổ.
Từ điện, từ lửa.
Từ hương nến vân vân.
Tất cả mọi thứ phải đảm bảo hết sức là an toàn.
Còn đối với về ban đêm ấy.
Thì tất cả các đền là sẽ ngắt cầu dao điện.
Tắt hết là nến.
Hương đến là tắt hết.
Không có điện trong các đền.
Mỗi một đền là có cầu dao độc lập.
Và không làm ảnh hưởng khi sự cố xảy ra.
Giữa đền này và đền kia.
Chắc chắn là công tác an toàn.
Về phòng chống cháy nổ tại khu di tích.
Sẽ được đảm bảo.
Đối với cụm di tích văn hóa lịch sử Đền Trần.
Năm nay có thêm hai hồ điều hòa.
Để người dân và du khách.
Bên cạnh việc đi hành hương.
Có thể tham quan, vãn cảnh.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Nam Định.
Cũng huy động 78 cán bộ chiến sĩ ứng trực, trang bị.
Đầy đủ dụng cụ bảo hộ để có thể hỗ trợ.
Và cứu nạn kịp thời người dân.
Nếu chẳng may xảy ra đuối nước.
lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy
Chúng tôi có thực hiện thêm.
Nhiệm vụ là công tác phòng chống đuối nước.
Tại hai cái hồ điều hòa.
Có cái quy mô thứ nhất.
Khoảng 9,5 ha.
Và hồ thứ hai khoảng 4,5 hectare.
Tại hai cái hồ điều hòa này.
Tôi được phân công trực tiếp.
Làm cái nhiệm vụ.
Đảm bảo an toàn.
Phòng chống đuối nước.
Và tìm kiếm cứu nạn cứu hộ trong trường hợp.
Không may có các cái sự việc xảy.
Liên quan đến đuối nước.
Khi mà du khách tới đây.
Tập trung vào.
Những cái hoạt động tham quan.
Tìm hiểu và không may có những.
Tai nạn xảy ra.
Chúng tôi sẽ thực hiện các nhiệm vụ.
Chủ động để giúp cho.
Nhân dân đến đây.
Đến với lễ hội đền Trần.
Đến với Nam Định được an toàn nhất.
Có thể nói công tác phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ.
Tại những đền chùa.
Nơi diễn ra các hoạt động lễ hội.
Không chỉ là trách nhiệm của lực lượng chức năng.
Mà đó còn là trách nhiệm của mỗi người dân.
Khi đến vãn cảnh hành hương.
Do đó mỗi người dân.
Cần tự nâng cao ý thức.
Chấp hành nghiêm các quy định của chùa.
Hạn chế thắp hương khói.
Đốt vàng mã những nơi đông người.
Để việc du xuân trong những ngày đầu năm.
Được an toàn tuyệt đối. Thưa quý vị, Tết Nguyên Tiêu hay còn gọi là.
Tết Thượng Nguyên là một trong những lễ hội quan trọng có từ lâu đời.
Của cộng đồng cư dân thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Tết Nguyên Tiêu mang những giá trị văn hóa.
Và có những nét đặc trưng riêng.
So với nhiều nơi ở Việt Nam và châu Á.
Vâng, mới đây thì Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Đã công nhận Tết Nguyên Tiêu ở Hội An.
Là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Thuộc loại hình lễ hội truyền thống.
Và tập quán xã hội và tín ngưỡng.
Lễ đón nhận danh hiệu đã được thành phố Hội An.
Tổ chức trọng thể trong sáng ngày hôm nay.
Trước khi lễ đón nhận danh hiệu.
Được diễn ra tại đỉnh Ông Voi thì bắt đầu.
Từ 7 giờ 30 phút, thành phố Hội An.
Đã long trọng tổ chức đoàn rước danh hiệu.
Diễu hành trong khu vực phố cổ.
Hoạt động nhằm thể hiện lòng thành kính.
Đối với các bậc tiền hiền.
Cầu mong sự thịnh vượng trong một năm mới.
Đồng thời tôn vinh giá trị nổi bật của di.
Sản. Sáng hôm nay là chúng ta thấy là một cái cuộc diễu hành.
Rất là sắc màu.
Đi qua các cung đường phố, qua các.

là cả cộng đồng cư dân

Cả cộng đồng cư dân người ta đây coi như là một cái chính quyền có cái tạo cho nhận thức cả cộng đồng cư dân.
Để trách nhiệm đối với một cái di sản.
Được bộ công nhận.
Ở Hội An, cứ sau ngày khai hạ.
Mùng 7 tháng Giêng.
Người dân lại nô nức chuẩn bị Tết Nguyên Tiêu.
Các hoạt động diễn ra trong vòng 3 ngày.
Từ 14 đến 16 tháng Giêng âm lịch.
Đây vừa là dịp lễ hội.
Vừa là ngày cúng tế cầu an.
Tế tự cầu tài xin lộc đầu năm.
Ở nhiều di tích tín ngưỡng.
Trên địa bàn thành phố và các hội quán.
Trong khu phố cổ Hội An.
Lễ Tết này mang những giá trị văn hóa tiêu biểu.
Và có những nét đặc trưng riêng.
So với nhiều nơi ở Việt Nam và châu Á.
Do được hình thành trên cơ sở.
Truyền thống văn hóa bản địa.
Và có sự giao lưu tiếp biến văn hóa.
Với các nước Trung Hoa, Nhật Bản.
Trong suốt thời kỳ hoàng kim.
Của thương cảng quốc tế Hội An.
Ở các địa phương khác.
Thì cái Tết Nguyên Tiêu.
Hầu như là được giới hạn.
Trong từng gia đình.
Hoặc là người ta có đi.
Trẩy hội cầu an.
Các chùa, đền, miếu.
Thì với tư cách là.
Nhưng mà đặc thù của Hội An.
Chúng ta thì nó lại hướng ngoại.
Tức là hướng đến cộng đồng.
Thế là đã vượt khỏi khuôn khổ gia đình.
Và như vậy thì nó sẽ có.
Một cái cộng đồng lớn.
Cùng chung tay với nhau.
Lo lắng tổ chức.
Và thụ hưởng cái giá trị văn hóa ấy.
Lễ hội Nguyên Tiêu được công nhận là.
Di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Bên cạnh niềm vui, niềm tự hào.
Điều này đồng thời đặt ra trọng trách.
Cho các cấp các ngành của Hội An.
Cũng như tỉnh Quảng Nam.
Trong việc quản lý, bảo tồn và phát huy.
Tốt giá trị vốn có của di sản.
Để những giá trị đó được lan tỏa.
Không chỉ trong cộng đồng dân cư.
Mà còn đến với bạn bè trong nước.
Và quốc tế.
Kính thưa quý vị, hôm nay.
Công an quận 3 tp hcm.
Đã bắt giữ Võ Phú Quý, 33 tuổi, ngụ tại quận 6.
Để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Và đây là đối tượng gây ra vụ cướp giật.
Xảy ra ở trung tâm thành phố.
Được chia sẻ trên mạng xã hội.
Trong mấy ngày qua.
Chiều 31 tháng 1.
người đàn ông đứng trước số nhà một trăm linh
Trần Quốc Toản, phường Võ Thị Sáu, quận 3, tp hcm.
Thì bị Quý chạy xe máy tiếp cận.
Giật điện thoại iPhone 13 Pro Max.
Nhận tin báo của người dân.
Phòng cảnh sát hình sự phối hợp đội cảnh sát hình sự công an quận 3.
Vào cuộc điều tra.
Sau 5 ngày điều tra truy xét.
Công an xác định Quý là nghi phạm nên tiến hành bắt giữ.
Qua xác minh nhân thân lai lịch.
Quý có hai tiền án về tội giết người và cướp giật tài sản.
Tại cơ quan công an, bước đầu nghi phạm.
Thừa nhận hành vi của mình.
Mở rộng điều tra, công an cũng bắt giữ Nguyễn Kim Hậu.
tuổi, ngụ quận 6.
Để điều tra về hành vi tiêu thụ tài sản.
Do người khác phạm tội mà có.
Khám xét nơi ở của các nghi phạm.
Công an thu giữ tăng vật vụ cướp giật trên.
Cùng nhiều điện thoại trong các vụ cướp giật khác.
Công an đề nghị ai là nạn nhân của Quý.
Đến đội cảnh sát hình sự công an quận ba.
Trình báo phục vụ điều tra.
Thời gian qua, lực lượng công an tp Hcm đã đẩy mạnh.
Công tác tuần tra vũ trang mật phục nên tình hình tội phạm xâm phạm.
Sở hữu như cướp giật, trộm cắp trên địa bàn.
Đã giảm sâu. Tuy nhiên, người dân.
Cũng cần đề cao cảnh giác, bảo quản tài sản của mình.
Không tạo sơ hở để các đối tượng.
Thực hiện hành vi phạm tội.
Hôm nay là ngày rằm tháng Giêng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh có rất đông người dân.
Và Phật tử đi chùa lễ Phật.
Do đã có kế hoạch chủ động, công an các quận.
Huyện và thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã đảm bảo cho hoạt động tín ngưỡng của người dân.
Ở các khu vực chùa.
Nơi thờ tự công cộng diễn ra an toàn.
Ngày rằm tháng Giêng âm lịch hàng năm.
Thường thu hút hàng ngàn người dân đi lễ chùa.
Do đó công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tại những nơi này được lực lượng công an đẩy mạnh.
Đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn.
Chú trọng công tác tuyên truyền tại các khu vực chùa.
Và người dân nâng cao tinh thần cảnh giác.
Tránh để xảy ra tình trạng trộm cắp móc túi.
Thực hiện tốt công tác đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Yêu cầu các bãi xe thu tiền đúng giá niêm yết.
Để không gây bức xúc cho người dân.
Bố trí lực lượng tuần tra kiểm soát giữ gìn an ninh trật tự.
Theo ghi nhận của phóng viên.
Trong ngày rằm tháng Giêng.
Người dân và đông đảo các Phật tử đến lễ chùa.
Trong không khí trang nghiêm bình an.
Tình hình an ninh trật tự được đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Vào các dịp lễ Tết đầu tháng âm lịch.
Và ngày rằm.
Tại các đình chùa.
Thường có rất đông người.

Để cúng bái thắp hương, đèn và vàng mã.
Thế nhưng thì tại những nơi đông người như vậy.
Thì việc thắp hương, đốt vàng mã như thế nào?
Là đúng, là đủ.
Và không làm ảnh hưởng tới những người xung quanh.
Thì không phải ai cũng hiểu được.
Hàng trăm người chen chúc nhau.
Người thì một nén, người thì ba.
Thậm chí không ít người cả bó hương như thế này.
Để thể hiện lòng thành tâm cúng bái.
Quan niệm về thờ cúng.
Và nhu cầu sinh lọc của mỗi người khác nhau.
Thế nhưng khói từ những nén hương.
Tỏa ra nghi ngút có thể gây ảnh hưởng đến sức khỏe.
Thì có lẽ ai cũng đều hiểu được.
Bên cạnh đó còn tiềm ẩn nguy cơ xảy ra hỏa hoạn.
Vậy có phải thắp càng nhiều hương?
Là càng thể hiện sự thành tâm.
Và sẽ có thể nhận được nhiều lộc.
Nhang là biểu hiện của cái tâm.
Còn trong kinh Phật ấy.
Chính là giới hương, định hương.
Trí tuệ hương.
Ngũ Phần Hương cơ.
Chứ chúng ta không phải đốt nhiều hương mà chúng ta được nhiều lộc.
Vì hương bây giờ họ làm bằng hóa chất rất là nhiều.
Họ nhúng hóa chất.
Thậm chí một số còn đốt nó.
Cong cái tàn nhang lên thì mới có lộc.
Cái đó hoàn toàn không phải.
Khi các vị nhúng cái tre ngâm vào hóa chất.
Thì các việc tốt nó sẽ cong.
Nên chúng ta cúng Phật, cúng gia tiên.
Cúng ông bà hay bất kỳ làm gì.
Thì chúng ta thể hiện cái sự.
Lòng thành, nếu như ta chưa hiểu rõ được.
Vấn đề thắp nhang giới hương.
Định hương, chữ tuệ hương, giải thoát.
Giải thoát chi kiến hương.
Thì chúng ta chỉ thắp một nén nhang.
Thể hiện chúng ta nhất tâm với Tam Bảo.
Nhất tâm với Phật.
Để đảm bảo cho công tác phòng chống cháy nổ, đảm bảo sức khỏe cho mọi người.
Và cũng là để thể hiện sự văn minh tiến bộ.
Trong văn hóa thờ cúng lễ bái.
Vài năm gần đây, nhiều nhà chùa đã có.
Sự tuyên truyền khuyến khích về việc hạn chế thắp hương.
Và điều này cũng dần được cải thiện.
Từ phía người dân.
Theo mình thì đi chùa không nhất thiết.
Là phải thắp nhang hoặc là đốt vàng mã đâu.
Tại vì mình đi chùa là.
Mình khấn theo tâm của mình.
Khấn sức khỏe gia đình bình an thôi.
Bây giờ hiện tại thì các chùa.
Cũng khuyến cáo là không có nên đốt nhang hoặc đốt vàng mã.
Không nên là đốt vàng mã nhiều.
Gây ảnh hưởng cho.
Việc cháy nổ.
Sức khỏe của mọi người.
Không chỉ là việc thắp hương mà ngày nay.
Việc đốt vàng mã cũng cần được hạn chế.
Bởi quan niệm đốt càng nhiều.
Là càng thể hiện lòng hiếu thảo thành tâm.
Cũng là không có cơ sở.
Không phải chúng ta đốt được nhiều để chúng ta được nhiều phước.
Nên mong bà con chúng ta nên.
Nếu như còn đốt.
Thì chúng ta đốt tượng trưng.
Gọi là tấm lòng.
Còn tốt nhất là chúng ta bỏ được thì tốt.
Bởi vì nhất là mùa hanh khô.
Rất xảy ra sự cháy nổ.
Một là cháy nổ.
Thứ hai là ô nhiễm môi trường.
Cũng theo Thượng tọa Thích Thanh Phong.
Không nên quá lạm dụng mà cần thắp đúng nơi đúng chỗ.
Tránh để thường xuyên hít phải khói hương.
Làm ảnh hưởng đến sức khỏe.
Đại diện chùa Vạn Phật.
Quận 5, thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa cho biết là việc kêu gọi quyên góp.
Sau vụ hỏa hoạn trong khuôn viên chùa.
Là sai sự thật.
Vụ cháy cũng không xảy ra nghiêm trọng.
Như các thông tin trên mạng xã hội.
Thông tin cho biết chiều ngày 29 tháng 1 nhằm ngày.
Tháng Giêng âm lịch xảy ra vụ cháy.
Trong khuôn viên chùa Vạn Phật.
Sau đó lực lượng phòng cháy chữa cháy và các cơ quan chức năng.
Đã nhanh chóng dập lửa nên không ảnh hưởng.
Nhiều đến cơ sở vật chất.
Ngay sau đó, có một số trang Facebook cá nhân.
Đã đăng thông tin sai sự thật cho rằng.
Thiệt hại sau vụ cháy là quá lớn.
Cần quyên góp để khắc phục.
Đồng thời, các trang Facebook này.
Còn đăng số tài khoản để người dân, Phật tử chuyển khoản.
Đại diện nhà chùa khẳng định.
Chưa hề có thông báo nào về việc kêu gọi quyên góp tu sửa chùa do vụ cháy. Thì cái thứ nhất thì thấy là cái vấn đề là nó là cháy chùa là không đúng, là chỉ là những cái đèn nó quá nhiều đó nó bị.
Người chủ trì thì tôi có kêu gọi gì đâu. Đó, như vậy thì trước khi mà tôi biết vậy đó thì thứ nhất là tôi đã báo cho cả mấy anh chị an ninh của công an quận 5 và cũng là báo trên công an ninh thành phố.
Qua sự việc này, mỗi người dân và Phật tử.
Khi tiếp nhận thông tin cần kiểm tra.
Để tránh bị kẻ xấu lợi dụng.
Và các cơ quan chức năng cần có biện pháp.
Xử lý những đối tượng thông tin sai sự thật.
Nhằm trục lợi.
Chuyển sang những thông tin về lĩnh vực văn hóa.
Kính thưa quý vị, trong 2 ngày cuối tuần.
Lễ hội mừng ngày thơ Việt Nam.
Được Hội Nhà văn Tp Hcm tổ chức.
Với chủ đề Khát vọng phương Nam.
Quy mô sự kiện và số lượng tác phẩm.
Tham dự lần này gia tăng đáng kể.
Đánh dấu phục hồi mạnh mẽ.
Sau 2 năm tạm ngưng.
Và tổ chức về dịch bệnh.
Sự kiện Ngày thơ Việt Nam năm Quý Mão.
Do Hội Nhà văn Tp Hcm tổ chức.
Khởi động với tọa đàm.
Dòng thơ giữa phố.
Bàn về sức sống thi ca ở đô thị.
Bên cạnh hoạt động giao lưu thường niên.
Với 28 lều thơ từ các câu lạc bộ trên địa bàn.
Thì buổi lễ đánh trống khai mạc vào sáng 15 tháng Giêng.
Quy tụ nhiều vị lãnh đạo của thành phố Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội Nhà văn Việt Nam.
Cùng tiết mục đọc thơ biểu diễn minh họa.
Các tác phẩm tiêu biểu của nhà thơ Lê Tú Lệ.
Nhà thơ Nguyễn Phong Việt, Trương Nam Hương.
Trong khuôn khổ Ngày thơ Việt Nam năm Quý Mão.
Hội Nhà văn Tp hcm cũng tổng kết.
Và trao giải cuộc thi bút ký.
Những hy sinh thầm lặng.
Với 20 tác phẩm vào chung khảo.
10 tác phẩm được trao giải.
Trong đó có 2 giải nhì, 4 giải ba và 4 giải tư.
Năm 2022 đánh dấu một kỷ lục.
Về số lượng sân chơi nhan sắc.
Tại Việt Nam.
Gần 30 cuộc thi tìm ra hoa hậu.
Và sự sôi động này.
Đã giúp cho thị trường giải trí đa dạng.
Lựa chọn cho khán giả.
Nhưng cũng đi kèm với nhiều ồn ào về mua bán giải.
Về tranh chấp tên gọi.
Và đánh giá chung của những đơn vị tổ chức lớn.
Chỉ ra sự chọn lọc kỹ càng hơn.
Về số lượng cuộc thi.
trong năm hai nghìn hai mươi ba
Giúp nâng cao chất lượng thí sinh tham dự.
Sự bùng nổ trong số lượng cuộc thi.
tìm hoa hậu năm hai nghìn hai mươi hai
Đến từ thay đổi nghị định liên quan tổ chức biểu diễn.
Cục Nghệ thuật biểu diễn đồng ý.
Cho phép địa phương có quyền cấp phép.
Cuộc thi lấy tên Hoa hậu.
Thay vì định mức chỉ được hai cuộc thi mỗi năm như trước đó.
điểm sáng vẫn nhận thấy trong năm hai nghìn hai mươi
Về sân chơi nhan sắc.
Là những thành tích ấn tượng tại cuộc thi quốc tế.
Đơn cử như Bảo Ngọc.
Trở thành người Việt Nam đầu tiên trở thành.
Thông tin về thành tích học vấn.
Của những vị trí nhan sắc cao.
Đã bắt đầu được truyền thông nhiều hơn.
Ngưỡng mộ các bạn.
Vì các bạn thể hiện được.
Cá tính riêng của mình.
Và chứng tỏ được giống như bạn nói là.
Học thức của các bạn.
Và sắc đẹp của các bạn.
Và cái thái độ của các bạn.
Khiến cho khán giả có một cái nhìn rất là thoải mái.
Về hoa hậu và.
Và có nhiều fan hâm mộ hơn.
Tuy nhiên chúng ta cũng phải nhìn đi để nhìn lại.
Rằng là mọi người thường nói rằng là.
Tại sao năm vừa rồi chúng ta có quá nhiều cuộc hoa hậu?
Có nhiều tranh cãi.
Nhưng tại sao mọi người không đặt ra một cái vấn đề rằng là.
Mỗi cô hoa hậu đều có một cái sứ mệnh, đó là.
Truyền tải những cái nguồn cảm hứng.
Rồi làm những cái hoạt động thiện nguyện.
Thì chúng ta hãy nhìn vào những cái mặt tích cực.
Còn nói về những cái cuộc thi mà tiêu cực.
Thì mọi người đều thấy rằng là.
Những cuộc thi không chất lượng.
Những cuộc thi không được đầu tư nhiều, các hoa hậu sau đó đều không có những.
Dự án của mình thì đều bị đào thải nhanh chóng.
Dĩ nhiên ở một góc độ.
Sân chơi nhan sắc vẫn được nhìn nhận.
Như hoạt động truyền thông.
Là mối quan hệ hợp tác giữa ban tổ chức và nhãn hàng.
Để tiếp cận người tiêu dùng, những khán giả quan tâm.
Tuy nhiên, khi số lượng tổ chức tăng vọt.
Không thể tránh khỏi xung đột về bản quyền tên gọi.
Về vi phạm trong đăng ký tổ chức.
Cũng như một căn bệnh cố hữu khác.
Là khiếu nại mua bán giải.
Câu chuyện chọn lọc tự nhiên của sân chơi nhan sắc.
Đang được kỳ vọng thể hiện rõ nét hơn trong năm hai nghìn hai mươi.
Với số lượng cuộc thi vừa đủ.
Để công chúng có thể nhận diện được.
Các cô gái thắng giải.
Giống như là buôn có bạn bán có phường á.
Nếu tất cả mọi người làm hoa hậu.
Đều làm tốt thì cái danh vị hoa hậu.
Nó sẽ trở nên cao đẹp hơn rất nhiều.
Nhưng nếu có những đơn vị.
Mà họ làm tệ hoặc là.
Họ có những biểu hiện không tốt thì nó cũng ảnh hưởng.
Tới những doanh nghiệp khác.
Câu chuyện này là câu chuyện của thị trường.
Những đơn vị nào làm tốt thì tiến tới.
Còn những cái cuộc nào mà làm không tốt.
Thì Dung nghĩ rằng là nó sẽ tự bị.
Xã hội đào thải thôi.
Như mọi người đều thấy rằng là với nền kinh tế.
Năm nay cũng bắt đầu có những cái khó khăn.
Thì chắc hẳn là những nhà tài trợ.
Họ cũng sẽ rất là cân nhắc ở những cuộc thi hoa hậu.
Ở trong nước năm nay thì kinh tế chúng ta.
Đều gặp những khó khăn.
Các đơn vị tổ chức hoa hậu thì cũng bắt đầu công bố.
Rằng là họ sẽ siết lại những cuộc thi.
Để mà tìm nhà tài trợ cũng như là tìm những cái cô hậu xứng đáng.
Ở góc độ thị trường thì hiện nay.
Chức năng tổ chức sân chơi hoa hậu.
Đang diễn ra bình đẳng giữa các đơn vị.
Song trong phạm trù quản lý nhà nước.
Sau hiện tượng loạn danh xưng năm 2022.
Vẫn nên hướng đến bộ tiêu chí.
Để sàng lọc và cấp phép những sân chơi đủ chất lượng.
Bởi câu chuyện danh xưng nhan sắc sẽ đơn giản.
Ở những cuộc thi nội bộ.
Nhưng những cô gái đại diện quốc gia tham dự sân chơi quốc tế.
Cần phải dựa trên những tiêu chí cao.
Và khắt khe hơn.